Chuyển sang phần tin quốc tế, ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Quân sự NATO.
Đô đốc Rolf Bauer cho biết khối quân sự này không loại trừ khả năng kết nạp thêm thành viên mới.
Tuyên bố được đưa ra giữa lúc căng thẳng giữa Nga và khối quân sự này lên mức đỉnh.
Liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Theo quan chức trên, NATO không ép buộc quốc gia nào phải tham gia và đây là quyết định.
Mang tính chủ quyền của bất kỳ quốc gia nào muốn xin gia nhập liên minh quân sự này.
Liên quan đến tình hình xung đột tại Ukraine, ông Power khẳng định.
NATO sẽ không triển khai máy bay hoặc quân đội đến quốc gia Đông Âu này.
Ngoài ra, ông cũng cho biết NATO không gây áp lực với bất kỳ quốc gia nào để cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Trước đó vào ngày 24 tháng 3 vừa qua, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tuyên bố.
Liên minh này sẽ tăng cường hiện diện quân sự ở sườn phía đông trong bối cảnh căng thẳng giữa Nga và Ukraine.